Trước những căng thẳng giữa Mỹ và Iran leo thang có thể dẫn đến xung đột vũ trang ở khu vực Trung Đông, Bắc Phi.
Ngày hôm nay, 8 tháng 1, Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn gửi các doanh nghiệp.
Yêu cầu báo cáo về tình hình lao động Việt Nam làm việc tại các nước vùng vịnh.
Để bảo đảm an ninh an toàn cho người lao động, kịp thời sơ tán người lao động khi có nguy cơ chiến tranh xảy ra.
Cũng như việc bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của lao động Việt Nam đang làm việc tại khu vực Trung Đông Bắc Phi.
Cục Quản lý lao động ngoài nước yêu cầu các doanh nghiệp lập danh sách số lao động đang làm việc tại các nhà máy.
Xí nghiệp công trình, số điện thoại, email, đầu mối liên hệ của các nhóm lao động và cán bộ đại diện doanh nghiệp.
Tại thị trường khu vực, bao gồm cả UAE, Qatar, Ả Rập Xê Út, Oman, Kuwait, Bahrain, Israel và Algeria.
Gửi ban quản lý lao động tại địa bàn và Cục Quản lý Lao động ngoài nước để theo dõi, quản lý và hỗ trợ khi cần thiết.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với công ty sử dụng lao động và các bên liên quan có phương án bảo vệ an toàn an ninh cho người lao động và sơ tán khi có diễn biến xấu xảy ra.